Hướng tới kỷ niệm 70 năm ngày toàn quốc kháng chiến, 19 tháng 12 năm 1946, 19 tháng 12 năm 2016.
Năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, 22 tháng 12 năm 1944, 22 tháng 12 năm 2000.
Các đơn vị thi công thuộc Tổng công ty Xây dựng Trường Sơn đã tổ chức lễ ra quân cao điểm thi đua 60 ngày quyết thắng.
Đến nay, toàn gói thầu số 2 đạt hơn 82% tiến độ. Trong đó Trường Sơn là nhà thầu bảo đảm đạt và vượt các mục tiêu kế hoạch đề ra.
Cụ thể, đoạn đầu tuyến km 8, km 9 + 619 của Trường Sơn đã thi công xong lớp bê tông nhựa hạ trung, đạt 800 m bê tông nhựa hạt mịn C12.5 phải tuyến.
Đoạn nút giao Mỹ Sơn hoàn thành hạng mục dỡ tải, triển khai thi công cấp phối đá dăm, mặt đường bê tông.
Đây là nhà thầu tiên phong thảm bê tông nhựa trên.

Với tinh thần vượt nắng, thắng mưa, các đơn vị thi công nỗ lực vượt qua áp lực thời tiết, vướng mắc mặt bằng, khan hiếm nguồn vật liệu tập trung và linh hoạt tối đa các giải pháp thi công đạt hiệu quả.
Chào mừng cái ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam thì toàn thể lực lượng cán bộ chiến sĩ, công nhân viên thuộc Tổng công ty Xây dựng Trường Sơn thi công tại.

Tuyệt đối an toàn. Trong 60 ngày thi đua quyết thắng, các công tác nền đường còn lại sẽ khẩn trương được hoàn thành, bước vào cao điểm thảm bê tông nhựa, hoàn thiện dứt điểm trong tháng 12, với tổng giá trị đợt thi đua ước đạt gần 70 tỷ đồng, bảo đảm chất lượng, mỹ thuật toàn dự án.
Cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi là công trình trọng điểm quốc gia có sự tham gia hỗ trợ của Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản nên chất lượng công trình luôn được chú trọng hàng đầu.
Với tư cách là tư vấn giám sát công trình, chúng tôi đánh giá cao Tổng công ty xây dựng Trường Sơn trong việc thi công gói thầu số 2, đảm bảo yêu cầu kỹ thuật chất lượng công trình.
Cùng với cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi, hiện Tổng công ty Xây dựng Trường Sơn cũng đang triển khai thi công đồng loạt hơn 170 dự án trên toàn quốc với tinh thần hiệp đồng chung sức, quyết tâm vượt khó khăn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Tổng ty xây dựng Trường Sơn, binh đoàn.
12 Bộ Quốc phòng là đơn vị làm nhiệm vụ quốc phòng kết hợp với xây dựng sản xuất kinh doanh.
Với cái phương châm uy tín, chất lượng và hiệu quả, Bộ Tư lệnh cũng như Tổng công ty Xây dựng Trường Sơn đã có nhiều giải pháp, chủ trương đổi mới về tư duy, về quân người, tạo nguồn nhân lực.
Thứ hai là tăng cường trang bị khoa học kỹ thuật, máy móc thi công trên công trường.
Thứ ba là bảo đảm nguồn vốn cho quá trình thi công.
Do vậy cho nên các công trình thi công của Tổng ty Xây dựng Trường Sơn đều được chủ đầu tư đánh giá là đạt hiệu quả, uy tín và chất lượng.
Lễ phát động đợt cao điểm đoàn kết lập công quyết thắng diễn ra từ mùng 1 tháng 11 đến ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Tại lễ ra quân, lãnh đạo các đơn vị thi công trực tiếp ký cam kết triển khai cao điểm thi đua với quyết tâm về đích, đưa đoạn tuyến Trường Sơn Tiên Phong thông xe kỹ thuật trước ngày 30.